Trạng hút thuốc lá, sự già đi của dân số, tỷ lệ mắc bệnh lý hô hấp và phổi ngày càng gia tăng.
Với nhiều ca bệnh nặng diễn biến bất thường.
Chăm sóc và bảo vệ hệ hô hấp là bảo vệ chính sự sống của bản thân.
Khoa nội hô hấp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội ra đời với sứ mệnh.
Chung tay bảo vệ sức khỏe cộng đồng, giúp chẩn đoán chính xác, điều trị hiệu quả.
Các bệnh hô hấp, phổi mạn tính là địa chỉ uy tín được nhiều người bệnh tin tưởng và lựa chọn.
Thưa quý vị, các chuyên gia y tế cho rằng bản thân người bệnh và người thân.
Phải tự chủ động chăm sóc sức khỏe. Bên cạnh đó, tuân thủ việc uống thuốc.
Theo đúng sự chỉ dẫn của bác sĩ, khám định kỳ theo hướng dẫn của bác sĩ.
Để kiểm soát bệnh ổn định.
Đến đây, thời lượng của chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay cũng đã hết.